Xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tiếp tục tiến hành xét xử các bị cáo liên quan trong vụ án.
Theo cáo trạng, thực hiện quyết định số 113 TTG ngày 14 tháng 4 năm 1980 của Thủ tướng Chính phủ.
Quyết định số 386 QĐ-UB ngày 10 tháng 11 năm 1981 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Sơn Bình.
Quyết định số 5383 QDUB ngày 20 tháng 10 năm 2014 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Toàn bộ đất sân bay Miếu Môn là đất quốc phòng, được các đơn vị quân đội sử dụng vào mục đích quốc phòng.
Lập các sơ đồ, bản đồ quản lý sân bay với 16 mốc giới.
Ngày 24 tháng 3 năm 2016, Quân chủng Phòng không Không quân đã bàn giao mốc giới.
Ngoài thực địa cho Tập đoàn Viễn thông Quân đội Việt Theo để thi công dự án quốc phòng.
Trong đó, diện tích thuộc địa giới hành chính xã Đồng Tâm là 32,57 hectare, nằm trong diện tích 64,66 hectare nêu trên.
Từ năm 2013, một số đối tượng tại xã Đồng Tâm đã thành lập tổ đồng thuận do Lê Đình Kình.
Sinh năm 1936, trú tại thôn Hoành, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Lê Đình Công là con trai của Kình và Bùi Viết Hiểu cầm đầu.
Do có ý định chiếm đoạt đất ở cánh đồng xanh.
Thuộc quản lý của Bộ Quốc phòng, các đối tượng này thường xuyên lôi kéo kích động quần chúng nhân dân.
Khiếu kiện phức tạp về công tác quản lý sử dụng đất của chính quyền xã Đồng Tâm.
Mặc dù các đối tượng biết rõ nguồn gốc đất ở cánh đồng xanh đã được bàn giao và là đất quốc phòng.
Tuy nhiên, các đối tượng vẫn tuyên truyền rằng đất Đồng Xanh là của xã Đồng Tâm.
Đồng thời kêu gọi người dân thôn Hoành, xã Đồng Tâm đấu tranh để giữ đất.
Và hứa hẹn nếu lấy lại được đất sẽ chia cho những người tham gia đòi đất.
Và đi theo tổ đồng thuận.
Cuối năm 2019, đầu năm 2020, khi biết thông tin Công an thành phố Hà Nội phối hợp với.
Quân chủng Phòng không Không quân, Bộ Quốc phòng triển khai bảo vệ lực lượng thi công.
Xây dựng tường rào sân bay Miếu Môn trên đất Đồng Xanh, Lê Đình Kình cùng đồng bọn.
Bàn bạc góp tiền mua 10 quả lựu đạn, mua xăng làm 85 chai bom xăng, mua khoảng 10 tuyếp sắt.
Có gắn dao bầu và liềm, gom gạch đá, mua pháo nhằm mục đích tấn công lực lượng chức năng.
Rạng sáng ngày 9 tháng 1 năm 2020, khi lực lượng công an đến cổng thôn Hoành.
Xã Đồng Tâm để bảo vệ mục tiêu theo kế hoạch đã đề ra, thì các đối tượng dùng lựu đạn.
Gạch đá, bom xăng, xăng và dao tấn công lực lượng công an, khiến 3 cán bộ công an hy sinh.
Trong vụ án này, cơ quan điều tra đã kết luận hành vi của đối tượng Lê Đình Kình.
Cấu thành tội giết người. Tuy nhiên, do đối tượng đã chết vào rạng sáng hôm xảy ra vụ án.
Nên cơ quan điều tra không đề cập xử lý.
Năm đối tượng liên quan đến vụ án bị truy tố với tội danh giết người.
Bốn đối tượng khác bị truy tố với tội danh chống người thi hành công vụ.
Sau khi kết thúc phần công bố cáo trạng, hội đồng xét xử tiến hành xét hỏi các bị cáo.
Đã được nêu tội danh trong bản cáo trạng.
Những nội dung liên quan đến phiên tòa sẽ được chúng tôi tiếp tục thông tin trong các bản tin tiếp theo.
Thưa quý vị, đây là vụ án mạng được người dân cả nước đặc biệt quan tâm và theo dõi.
Do tính chất mức độ nguy hiểm của hành vi phạm tội.
Cũng như là hậu quả đặc biệt nghiêm trọng làm ba cán bộ chiến sĩ công an hy sinh.
Và trong ngày đầu diễn ra phiên tòa thì truyền hình Công an Nhân dân đã có ghi nhận ý kiến của người dân. Xâm phạm đất quốc phòng đàng hoàng.
Nhưng lại chống đối và để xảy ra cái vụ mà đốt, đây gọi là đốt ấy.
Công an, chiến sĩ công an ấy thực ra là một cái tội.
Các cái thành phần này có.
Cái âm mưu và có cái dã tâm như thế thì tôi hoàn toàn phản bác và tôi đề nghị xử đúng người đúng tội.
Nếu xét về tính chất mức độ vi phạm thì tôi cho rằng đây là một vụ án đặc biệt đặc đặc biệt nghiêm trọng.
Và trong đó 25 người bị truy tố về hành vi giết người.
Vậy thì đây là một tổ chức lớn, có sự phân công, có sự phân trách nhiệm.
Và thậm chí có sự chuẩn bị trong việc là bày binh bố.

Vũ khí và hậu quả là có 3 người là chiến sĩ trong lực lượng công an đã bị thiệt mạng.
Cái đất đai này đã được xác định là đất đai của quốc phòng.
Mà một nhóm người vẫn cố tình tổ chức chống đối lại để hòng xâm chiếm.
Xâm chiếm lại cái đất của công và của nhà nước.
Theo tôi nghĩ thế là sai về pháp luật.
Và những người ấy không tôn trọng vào pháp luật.
Và pháp luật đã rất tôn trọng người dân và đã giải thích rất rõ ràng về chính sách của nhà nước.
Nhưng người dân, một nhóm người vẫn cố tình.
Theo tôi nghĩ đấy là cái việc chống đối.
Cái sự việc ở Đồng Tâm có thể nói là một cái sự việc đáng tiếc.
Chúng ta đang sống trong cái thời đại hòa bình.
Và cái hòa bình này chúng ta đã phải tốn rất là nhiều công sức, nhiều xương máu để giành được.
Và chúng ta đã giữ vững cái hòa bình ổn định này.

Nhưng mà trong cái giai đoạn hòa bình thì có những cái đảng viên, thậm chí là đảng viên lão thành đã biến chất và đã thoái hóa về cái suy nghĩ, về cái nhận thức.
Cho nên có những cái hành động sai lầm, thậm chí là còn làm kích động, làm ngòi nổ cho cái sự phản kháng không đúng mức của người dân địa phương.
Phẫn nộ, căm phẫn là suy nghĩ chung của dư luận nhân dân trước những hành vi phạm tội có tổ chức, man dợ, mất tính người của một số bị cáo trong vụ án.
Theo dõi diễn biến phiên xét xử, dư luận xã hội bày tỏ mong muốn Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ có bản án khách quan, công tâm để nghiêm trị những hành vi vi phạm pháp luật.
Riêng bản thân cá nhân của tôi thì tôi cũng đã tìm hiểu rất nhiều.
Nhưng tôi cũng chỉ một điều cuối cùng và điều kết luận quan trọng nhất là đề nghị nhà nước phải nghiêm trị những ai không chấp hành.
Pháp luật, đặc biệt là những đối tượng ở Đồng Tâm vừa qua.
Hoàn toàn sai, hoàn toàn không còn cái gì là một người dân của đất nước Việt Nam nữa.
Không có tổ chức nào đứng ra tổ chức làm cái việc chống lại người thi hành công vụ.
Chúng tôi cũng rất là mong muốn làm sao mà hội đồng xét xử đưa ra được những cái bản án, những cái phán quyết công tâm, đúng người đúng tội và đặc biệt là có cái tính răn đe.
Nó không chỉ đối với những người dân này mà còn đối với những các cái phần tử chống đối.
Và những cái đối tượng khác mà đang có cái ý định manh nha chống đối với các cái lực lượng thi công vụ.
Năm người này đều ở trạng thái là có tình tiết tăng nặng trong vụ án, đó là gây chết người nhiều, gây giết đến hai mạng người trở lên.
Thì ở đây vụ án này chúng ta là có 3 chiến sĩ bị hy sinh.
Như vậy là nó thuộc vào định khung của khoản tội danh lớn nhất, định khung khoản 1 của điều 123.
Thì trong trường hợp này thì.
Khung hình phạt phải là từ 12 năm, 20 năm, chung thân hoặc tử hình.